Để qua mắt lực lượng chức năng, cặp vợ chồng Hờ ở Kiên Giang đã cho ma túy vào quả bóng bàn.
Rồi thả vào ống nước để bán cho con nghiện.
Với hành vi này, ngày 24 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Vẹn và Nguyễn Thị Hồng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang Trần Văn Vẹn và Nguyễn Thị Hồng.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại hẻm 53 đường Mạc Cửu, phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá.
Qua khám xét tại nhà riêng của Vẹn, thu giữ nhiều túi ni lông và các đoạn ống nhựa.
Bên trong có chứa ma túy đá và heroin, số tiền trên 30 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Bước đầu hai đối tượng thừa nhận số ma túy trên là của Hồng mua về để cùng Vẹn sử dụng.
Sau đó có bán lại cho các con nghiện khác để kiếm lời.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ.
Bắt giữ ba đối tượng trong một đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Chỉ trong một tháng, nhóm này đã liên tiếp gây ra 7 vụ.
Do không có việc làm ổn định và cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Nên Nguyễn Tấn Đạt đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày Đạt thường đi trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột, Giò La.
Khi thấy người nào để xe máy sơ hở thì liền tiếp cận rồi dùng vam phá khóa.
Điều khiển xe máy tẩu thoát.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng trên đường tẩu thoát.
Đạt luôn tháo biển số, vứt bỏ lại ở bên đường.
Với thủ đoạn đó, từ ngày bảy cho đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Đạt đã liên tiếp gây ra 7 vụ lấy cắp 7 chiếc xe máy của người dân.
Tất cả số xe máy trộm cắp được, Đạt đã mang đến hai tiệm sửa chữa xe máy.
Của Bùi Anh Tuấn và Phạm Ngọc Hảo bán với giá từ 1,5 đến 7,5 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được 5 chiếc xe máy tang vật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa thực hiện lệnh khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Đỗ Minh Tiến, chú phường Thuận Phước, quận Hải Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 15 tháng 2, sau khi ăn nhậu.
Tiến được một đối tượng không rõ lai lịch vừa quen trong bàn nhậu trở đi trộm cắp.
Khi đi đến một ngôi nhà trên đường Lê Văn Tâm thuộc phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Phát hiện cửa tầng 2 không đóng, Tiến đã đột nhập vào nhà.
Lấy đi hai điện thoại di động iPhone và tiền mặt, tổng giá trị là 41 triệu đồng.
Sau đó cả hai rời hiện trường và đi tìm nơi tiêu thụ.
Qua xác minh làm rõ, tối cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ Tiến khi đang lẩn trốn tại địa phương.
Tiến từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù, nay lại tiếp tục tái phạm.
Sau 2 ngày đêm triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng xác định.
Và bắt giữ được nghi can gây ra vụ án giết người, hiếp dâm, cướp tài sản.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào dạng sáng ngày 20 tháng 2 tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Nghi can gây án là Mấu Điện, 27 tuổi, trú tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông.
Mấu điện là cháu gọi nạn nhân bằng gì.
Công an Khánh Hòa nhận được tin báo về một vụ giết người tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông.
Vào lúc giờ ngày 20 tháng 2, nạn nhân là một phụ nữ 54 tuổi bị giết, bị xâm hại thân thể và bị cướp mất tài sản.
Khẩn trương điều tra, công an Khánh Hòa nhanh chóng khoanh vùng.
Và xác định được nghi can gây án là Mấu Điện.
Đến chiều ngày 22 tháng 2, lực lượng điều tra đã bắt được Mấu Điện khi mà đối tượng đang lẩn trốn.
Tại một khu vực hẻo lánh thuộc xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm.
Bước đầu đối tượng khai nhận sau khi uống rượu thì đến nhà nạn nhân xin tiền không được.
Nên đã bóp cổ sát hại nạn nhân, sau đó thực hiện hành vi hiếp dâm rồi lục tài sản lấy đi 500.000 đồng.
Quá trình chạy trốn, đối tượng đã mua và uống thuốc trừ sâu tự tử nhưng không chết.
Cơ quan công an đã đưa đối tượng đến cơ sở y tế để kiểm tra sức khỏe.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, bị cáo Nguyễn Giỏi, 23 tuổi, trú phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Đã bốn lần đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Giỏi 1 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Và bị cáo Châu Thanh Bình 8 tháng tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2021.
Giỏi đã bốn lần thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại các quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn và quận Hải Châu.
Với thủ đoạn lân la vào nhà dân, lựa lúc người dân vắng nhà hoặc sơ hở mất cảnh giác.
Thì Giỏi đã đột nhập và thực hiện trộm cắp tài sản, phần lớn là điện thoại di động, laptop và xe đạp thể thao.
Tài sản trộm cắp được Giỏi mang đến cửa hàng điện thoại di động trên đường Nguyễn Văn Thoại.
Do Bình làm chủ để tiêu thụ số hàng trên.
Mặc dù biết số tài sản mà Giỏi đem đi bán cầm cố là đồ trộm cắp.
Nhưng Bình vẫn nhiều lần thu mua và bán đi kiếm lời.
Đến thời điểm bị bắt, Giỏi đã trộm cắp của năm bị hại, giá trị tài sản gần 14 triệu đồng.
Vào chiều ngày 24 tháng 2, thì công dân Hoàng Hồng Lĩnh, trú tại tổ 5 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Đến công an phường Tân Giang trình báo đã nhặt được hơn 100 triệu đồng.
Đề nghị công an phường hỗ trợ truy tìm, xác minh, trao trả tài sản cho người đánh rơi.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 2, chị Hoàng Hồng Lĩnh đang lưu thông trên đường trở về nhà.
Đến đoạn đường gần khu vực đền Ngọc Thanh thuộc tổ 7 phường Tân Giang.
Đã phát hiện một chiếc ví màu đen rơi trên đường.
Bên trong ví có hơn 102 triệu đồng và một thẻ căn cước công dân.
Ngay sau đó chị Lĩnh mang tài sản nhặt được đến công an phường Tân Giang trình báo.
Trao trả cho người đánh rơi.
Công an phường Tân Giang đã tiến hành.
Lập biên bản ghi nhận số tài sản trên, đồng thời kiểm tra xác minh.
Liên hệ được người bị mất tài sản là bà Hoàng Thị Hương, chú tại tổ 7 phường Tân Giang.
Sau khi xác thực số tiền nói trên là của bà Hương.
Công an phường đã hoàn tất các thủ tục trao trả tài sản cho người đánh mất.
Liên tục đeo bám, kiên quyết truy bắt tội phạm đến cùng.
Mặc dù đối tượng chống trả quyết liệt suốt nhiều cây số đường trường.
Dù bị thương ở chân nhưng anh vẫn nén đau.
Phối hợp với đồng đội và người dân để khống chế và bắt giữ được đối tượng.
Người chiến sĩ công an có hành động dũng cảm, đó là đại úy Trần Thanh Quân.
Phó trưởng công an xã Xuân Bình, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Sáng ngày 21 tháng 12 năm 2021, vào thời điểm Công an Phú Yên đang triển khai thực hiện đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an xã Xuân Bình, thị xã Sông Cầu nhận được tin báo của anh Nguyễn Trung Hiếu.
Chú xã Xuân Lộc.
Về việc bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe mô tô của anh khi đang dừng đỗ ven đường quốc lộ 1.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, trưởng công an xã Xuân Bình đã phân công đại úy Trần Thanh Quân.
Trực tiếp đến hiện trường xác minh vụ việc.
Sau khi tiếp nhận tin báo của người dân là có sự việc mất trộm xe máy.
Thì bản tôi là chỉ huy đơn vị cho nên tập hợp anh em cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là phân công nhiệm vụ.
Trong đó thì phân công đồng chí Trần Thanh Vư trực tiếp tiếp nhận thông tin, ghi nhận ban đầu sự việc.
Tiếp nhận tin báo của bị hại, sau đó là sau khi nhận định được tình hình.
Đồng chí Quân đã triển khai lực lượng cùng với bị hại là anh Hiếu.
Theo tuyến quốc lộ 1A hướng vừa hướng nơi xảy ra mất cắp.
Trên đường đi, đại úy Trần Thanh Quân phát hiện một đối tượng đang đi trên xe mô tô.
Có đặc điểm nhận dạng giống như thông tin tiếp nhận.
Nên anh đã tăng tốc đuổi theo đối tượng nghi vấn.
Tôi đã là dùng xe máy để đuổi theo.
Đối tượng nhưng đối tượng là chạy với tốc độ cao.
Hồng đã thoát khỏi sự đeo bám của tôi và chạy đến khoảng 3 km.
Thì bản thân tôi lúc này thì thấy là đoạn đường vắng.
Cũng như là cảm thấy là an toàn cho bản thân cũng như người đi đường.
Thì tôi đã áp đối tượng vào trong lề đường, nhưng đối tượng là rất manh động.
Và cũng muốn thoát khỏi sự đeo bám của tôi.
Nên là đã dùng xe tông thẳng vào trực diện vào xe của tôi.
Đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ là Bùi Văn Thân, sinh năm 1900.
Được biết, Thân là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Là một con nghiện và bị nhiễm HIV nên rất manh động, liều lĩnh.
Trong quá trình truy bắt, khống chế đối tượng, Đại úy Trần Thanh Quân đã bị chấn thương.
Xây sát phần mềm ở hai chân, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 13 ở thành phố Quy Nhơn.
Tôi tìm lại xe cũng rất vui.
Tôi cũng cảm ơn.
Công an xã Xuân Bình.
Hành động của đồng chí Đại úy Trần Thanh Quân đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng của đơn vị công an thị xã Sông Cầu.
Là tấm gương sáng cần được nhân rộng trong toàn lực lượng để cán bộ chiến sĩ học tập noi theo.
Hành động dũng cảm, quên mình của Đại úy Trần Thanh Quân nói riêng, công an xã Xuân Bình nói chung.
Là minh chứng rõ nét cho tinh thần kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm đến cùng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhằm góp phần bảo vệ.
Cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Vâng, liên quan đến một nội dung được truyền hình Công an Nhân dân chúng tôi đề cập đến trong những ngày gần đây.
Về sự bất hợp lý của các hệ thống hàng rào chắn trên vỉa hè tại nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Gây khó khăn cho người đi bộ.
Mới đây thì một trong những địa điểm này đã được tháo gỡ một phần hàng rào để người dân đi lại thuận tiện hơn.
Như đã phản ánh, hệ thống hàng rào xuất hiện trên vỉa hè tại nhiều tuyến phố của Hà Nội thời gian gần đây.
Đang không cho thấy sự hiệu quả và không đạt được mục đích nhắm đến.
Cá biệt một số khu vực còn gây khó khăn cho người qua đường và người khuyết tật.
Người dân phải trèo rào mới lên được vỉa hè.
Sau những phản ánh về những bất cập này, hiện một số khu vực đang được tiến hành tháo gỡ.
Chỉnh sửa lại để tạo thuận lợi hơn cho người đi bộ.
Hiện toàn thành phố có 5 điểm vỉa hè được lắp rào chắn để ngăn xe máy đi lên vỉa hè.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã hoàn tất hồ sơ.
Để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 8 bị can về hành vi cố ý gây thương tích.
Và hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các bị can cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra, sau khi ăn nhậu, Nguyễn Minh Tiến và Bùi Minh Thuận mâu thuẫn với Nguyễn Quốc Bảo.
Sau đó nhóm của Bảo rủ thêm một đối tượng, còn nhóm của Thuận rủ thêm hai đối tượng.
Mang theo nhiều hung khí cùng tham gia hỗn chiến.
Hậu quả, Thuận dùng dao tự chế chém Trịnh Đức Khoa đứt lìa bàn tay phải với tỷ lệ thương tật là 49.
Sau đó nhóm của Thuận đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam các đối tượng có liên quan về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày hôm qua, đơn vị này nhận được thông tin tàu Vanden.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Hồng Gai cùng với 19 thuyền viên Việt Nam.
Trên hành trình chở 5.800 mét khối gỗ từ cảng Rabon, Papua New Guinea về Cần Thơ.
Gặp thời tiết xấu đã bị hỏng máy, tàu nghiêng 15 độ khiến cho các thuyền viên phải rời tàu xuống phao bè.
Tuy nhiên, thông tin liên lạc đã bị gián đoạn ngay sau đó.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã khẩn cấp huy động các phương tiện đi tìm kiếm cứu nạn thuyền viên tàu Văn Đần.
Cho đến 23 giờ ngày hôm qua, tàu Rapallo quốc tịch Liberia đã phát hiện và cứu được 4 thuyền viên.
Mặc áo phao của tàu Vanden.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã hướng dẫn tàu các biện pháp.
Sơ cấp cứu ban đầu thuyền viên, đồng thời tiến hành khai thác trực tiếp nạn nhân được cứu.
Được biết tất cả 19 thuyền viên đã rời tàu do sóng to gió lớn cho nên một số thuyền viên.
Chưa lên được phao bè.
Từ 4 h 42 phút cho đến 7 h 30 phút ngày hôm nay, tàu SAR 413 đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên.
Đang trôi giạt trên xuồng cứu sinh và phao bè.
Hiện Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tiếp tục điều phối lực lượng.
Tại hiện trường triển khai hoạt động tìm kiếm 10 thuyền viên còn mất tích.
Đồng thời báo cáo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Tiếp tục chỉ đạo huy động thêm lực lượng phương tiện tham gia.
Đề xuất điều động máy bay tham gia tìm kiếm cứu nạn kịp thời.
Vào sáng ngày hôm qua, khi trên đường từ Hoàng Sa về bờ cách đảo Lý Sơn chừng 5 hải lý.
Thì tàu cá QNG 96237 TS của ngư dân Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phá nước và bị chìm.
Sau nhiều giờ vật lộn với gió to sóng lớn, vào chiều cùng ngày, toàn bộ 9 ngư dân trên.
Đã được tàu cảnh sát biển 4032 đưa vào bờ an toàn trong niềm vui khôn xiết.
Của người thân và người dân trên đảo.
Chìm tàu trên vùng biển Lý Sơn, 9 ngư dân trôi nổi trên biển trong điều kiện gió cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 4 đến 5 mét, các ngư dân đã nghĩ đến tình huống xấu nhất.
Hơn 5 giờ trôi nổi trên biển với gió to sóng lớn, 9 ngư dân được cứu.
Trở về đoàn tụ với gia đình, các ngư dân như được tái sinh.
Chìm xuống thì các anh em trên tàu rất là lo sợ và sợ là không có thể nào về được với gia đình.
Bởi vì sóng nó lớn, nó to quá, và sau khi cũng nhờ các cơ quan huyện và tàu cảnh sát biển của Việt Nam và tàu ngư dân ra tiếp chạy tới thì cứu chúng tôi.
Chúng tôi mới biết là chắc có lẽ là chúng tôi sống lại lần lần lần hai đó. Trước đó vào 4 giờ 15 phút ngày 23 tháng 2, khi trên đường chạy từ Hoàng Sa về bờ, cách đảo Lý Sơn chừng 5 hải lý về hướng Tây Nam, thì tàu cá QNG 96237 TS do ông Hàn Trọng Minh, chú An Hải, Lý Sơn làm chủ tàu, bị phá nước và chìm dần. Thời điểm gặp nạn, trên tàu có 9 thuyền viên do ông Mai Văn Lý, quê An Hải, Lý
tàu huyện tàu cánh sát biển của việt nam và tàu ngư dân ra tiếp chạy tới thì cứu chúng tôi
thì chúng tôi mới biết là chắc có lẽ là chúng tôi sống lại lần hai đó

Toàn bộ hồ sơ tài liệu các gói thầu sai phạm trong mua sắm tài sản công sang cơ quan cảnh sát điều tra để làm rõ xử lý theo quy định pháp luật. Theo đó, Trung tâm Dịch vụ Tài chính thuộc Sở Tài chính tỉnh Đồng Tháp có nhiều sai phạm trong 14 gói thầu mua sắm tập trung máy móc thiết bị như máy vi tính, máy in.
Có tổng giá trị phê duyệt hơn 96 tỷ đồng thì tỷ lệ giảm thầu bình quân rất thấp, chỉ giảm 4,29% chi phí, trong đó có đến 5 gói thầu tỷ lệ giảm thầu dưới 1%.
Tổng giá trị trúng thầu và thỏa thuận khung của 14 gói thầu mua sắm tài sản công là 92,1 tỷ đồng, chỉ giảm 4,1 tỷ đồng so với giá phê duyệt.
Thanh tra tỉnh Đồng Tháp phát hiện đơn vị này đã ký thỏa thuận khung mua sắm thiết bị hàng hóa chênh lệch so với tổng giá trị nhập khẩu và hợp đồng mua sắm hàng hóa.
Đồng thời các đơn vị có liên quan không chấp hành cung cấp thông tin tài liệu hoặc cung cấp thông tin nhưng không đúng theo yêu cầu, gây cản trở hoạt động thanh tra.
Còn công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ cho biết đang tạm giữ đối tượng Lâm Hải Sơn.
Sinh năm 1990, ngụ thị trấn Cầu Kè, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh về hành vi dùng vũ khí nóng cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, sáng ngày 19 tháng 2 năm 2022, Sơn đến nhà nghỉ thuộc khu vực Thạnh Mỹ, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ để thuê phòng nghỉ.
Đến giữa trưa cùng ngày, Sơn dùng súng, dao tự chế khống chế ba thanh niên đang lưu trú tại phòng số 10 của nhà nghỉ để uy hiếp cướp tài sản.
Sợ đối tượng manh động nên cả ba người đã lấy 5.400.000 đồng và bốn điện thoại di động.
Đưa cho đối tượng. Khoảng 30 phút sau, cả ba người mới dám mở cửa ra ngoài và trình báo với cơ quan công an.
Công an quận Cái Răng đã khẩn trương triển khai lực lượng, trích xuất camera an ninh của nhà nghỉ và các tuyến đường xung quanh để điều tra và bắt giữ Sơn tại thị trấn Cầu Quan, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Tăng vật thu giữ một điện thoại di động, một gói ma túy đá.
Qua khai thác nhanh, công an quận Cái Răng đã thu giữ một khẩu súng đối tượng cất giấu tại một bụi chuối trên đường Trương Vĩnh Nguyên, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Liên quan vụ một đối tượng giả danh sinh viên của trường Đại học Y Dược Tp Hcm để tham gia vào nhóm tình nguyện viên hỗ trợ.
Tại khu cách ly trường cao đẳng điện lực thành phố tại quận 12, thì truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận ý kiến từ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và góc nhìn pháp lý về những vấn đề liên quan đến vụ việc.
Qua kiểm tra xác minh thông tin, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, khoảng tháng 7 năm 2021, sau khi Ủy ban nhân dân quận 12 đề nghị cử nhân sự tham gia hỗ trợ.
Tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực Tp Hcm, thì trường Đại học Y Dược Tp Hcm đã tạo lập nhóm chat trên mạng xã hội.
Để sinh viên đăng ký tham gia theo hướng dẫn bằng đường link Google Form và nộp kèm bản photo thẻ sinh viên.
Lợi dụng sơ suất trong việc kiểm tra thông tin do sinh viên cung cấp, Nguyễn Quốc Khiêm đã tự tìm kiếm trên mạng hình ảnh mẫu thẻ sinh viên của trường Đại học Y Dược thành phố.
Để chỉnh sửa các ghép hình ảnh của bản thân, sau đó chụp hình để đăng ký làm tình nguyện viên.
Tháng 8 năm 2021, Trung tâm Y tế quận 12 đã có quyết định về việc điều động phân công nhân sự, trong đó có Nguyễn Quốc Khiêm, hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Tại khu cách ly tập trung trường Cao đẳng Điện lực thành phố.
Tháng 9 năm 2021, sau khi việc giả mạo có dấu hiệu bị bại lộ, lấy lý do cá nhân, Khiêm đã nghỉ việc tại khu cách ly.
Công an thành phố cũng làm rõ Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành y sĩ đa khoa niên khóa 2016-2018, đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Phải. Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.

Hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.